Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài tới 4 ngày đã kéo theo nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Đặt ra vấn đề đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn cả nước, nhất là tại các thành phố lớn.
Đặc biệt, các cảng hàng không, ga tàu, bến xe cũng đang nỗ lực tăng chuyến, điều chỉnh giá cước với mức phù hợp nhất để tạo điều kiện thuận lợi cho sự lưu thông trong những ngày nghỉ lễ.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến những vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo về chủ trương đầu tư 3 dự án đầu tư xây dựng các tuyến đường sắt đô thị Hà Nội.
Hà Nội là đô thị đặc biệt, trong quá trình phát triển, thủ đô Hà Nội gặp nhiều thách thức và áp lực do sự gia tăng dân cư ngày càng lớn.
Với tình hình và xu hướng phương tiện cá nhân ngày càng gia tăng, nhằm giảm ùn tắc giao thông.
Yêu cầu và hiện đại hóa hệ thống giao thông công cộng, trong đó có hệ thống đường sắt đô thị.
Trên cơ sở quy hoạch hạ tầng giao thông, Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sớm nghiên cứu xây dựng kế hoạch đầu tư đồng bộ với hệ thống hạ tầng đường sắt.
Trước mắt lựa chọn các dự án ưu tiên để đầu tư, chú ý huy động các nguồn lực.
Kể cả bằng hình thức hợp đồng BOT để xây dựng tuyến đường sắt Hà Nội sân bay Nội Bài và đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án.
Phó Thủ tướng giao các bộ Kế hoạch và Đầu tư, Giao thông Vận tải, Tài chính, Xây dựng, Tài nguyên và Môi trường.
Và các cơ quan liên quan căn cứ chức năng, nhiệm vụ và quyền hạn theo quy định.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thực hiện các quy trình, thủ tục đối với các dự án đầu tư xây dựng các tuyến đường sắt đô thị của Hà Nội.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tuần qua tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Bộ Tài chính, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam, Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam tổ chức công bố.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
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khẳng định.
Qua 3 năm thực hiện, chương trình giám sát đã nhận được sự đồng thuận của nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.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
Vì vậy trong năm 2018, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ phối hợp với các cơ quan để xây dựng kế hoạch.
Lựa chọn nội dung để triển khai giám sát theo hướng đổi mới, phù hợp với hệ thống pháp luật hiện nay.
Tuy nhiên, trong hoạt động giám sát cần quan tâm đến giải quyết khiếu nại vướng mắc cho người nộp thuế, cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Tăng cường công tác kiểm tra chống gian lận thương mại, tập trung vào công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Cộng đồng doanh nghiệp, các hiệp hội tham gia giám sát cải cách thủ tục hành chính.
Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ tiếp tục theo dõi, đôn đốc các bộ ngành địa phương.
Về những kiến nghị giám sát trong 3 năm qua, để từ đó tạo thuận lợi, tháo gỡ về cơ chế chính sách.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
Theo đề án sắp xếp bộ máy cơ quan thuế, hải quan và kho bạc nhà nước của Bộ Tài chính.
Số chi cục thuế trên cả nước sẽ giảm từ 548 xuống còn 200.
Theo Bộ trưởng Bộ Tài chính cho biết, hiện mỗi quận huyện có một chi cục thuế đang khiến bộ máy cơ quan thuế cồng kềnh.
Thực hiện yêu cầu của nghị quyết 18 Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trong thời gian tới, Bộ Tài chính sẽ tiếp tục rà soát, sắp xếp lại bộ máy cơ quan thuế, hải quan và kho bạc nhà nước.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Bộ Tài chính cũng khẳng định, trong năm 2018, Bộ Tài chính cũng thực hiện.
Giải thể 43 phòng giao dịch kho bạc nhà nước tỉnh tại các huyện để đưa về kho bạc tỉnh.
Nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam của Liên đoàn các phòng thương mại châu Á Thái Bình Dương tuần qua.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức sự kiện kết nối doanh nghiệp Việt Nam.
Và thành viên Liên đoàn các phòng thương mại châu Á Thái Bình Dương.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Liên đoàn các phòng thương mại châu Á Thái Bình Dương đã dẫn đoàn gồm hơn 30 lãnh đạo.
Các tập đoàn doanh nghiệp lớn của các nước thành viên hoạt động trong các lĩnh vực như dệt, may mặc.
Mỹ phẩm, hàng tiêu dùng, phân phối chế biến thực phẩm, dược phẩm hóa chất, phân phối sản phẩm công nghiệp.
Xây dựng, IT và du lịch đến từ Australia, Ấn Độ, Nepal, Đài Loan, Trung Quốc.
Buổi làm việc đã tạo cầu nối giúp các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư.
Đồng thời tiếp cận các thành viên cao cấp của một trong những tổ chức lớn đại diện cộng đồng doanh nghiệp trong khu vực.
Qua chuyến thăm lần này, Chủ tịch Liên đoàn các phòng thương mại châu Á Thái Bình Dương cũng bày tỏ mong muốn.
Mời Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và đoàn doanh nghiệp Việt Nam tham gia hội nghị thượng đỉnh CACCI.
Vào cuối năm nay tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Bộ Nội vụ đang dự thảo thông tư hướng dẫn thực hiện mức lương cơ sở đối với các đối tượng hưởng lương phụ cấp.
Trong các cơ quan, đơn vị sự nghiệp công lập của Đảng, nhà nước, tổ chức chính trị, xã hội và hội.
Theo đó, mức lương phụ cấp và hoạt động phí của các đối tượng được tính theo mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Mức lương thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 đối với cán bộ công chức, viên chức và người lao động hưởng.
phụ cấp trong các cơ quan
mức lương thực hiện từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn mười tám đối với các cơ quan đơn vị sự nghiệp công lập của đảng nhà nước tổ chức chính trị xã hội
Bằng mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng, nhân với hệ số lương hiện hưởng.
Mức phụ cấp của các đối tượng nêu trên bằng mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng nhân hệ số phụ cấp hiện hưởng.
Đối với các khoản phụ cấp quy định bằng mức tiền cụ thể thì giữ nguyên theo quy định hiện hành.
Bên cạnh đó, dự thảo thông tư này cũng áp dụng đối với đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp hưởng hoạt động phí theo quy định của pháp luật hiện hành.
Căn cứ vào hệ số hoạt động phí đối với các đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp theo quy định của pháp luật hiện hành.
Thì mức hoạt động phí thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2018 bằng mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng nhân hệ số hoạt động phí theo quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành các văn bản phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân và đảm bảo trật.
Tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Theo đó, thực hiện công điện số 434 ngày 6 tháng 4 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Ubnd tp yêu cầu Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Tổng công ty Vận tải Hà Nội có phương án tăng cường.
Bảo đảm an toàn và chất lượng dịch vụ vận tải hành khách công cộng.
Chất lượng phương tiện để đáp ứng tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân trong đợt cao điểm.
Bảo đảm trật tự và vệ sinh môi trường tại các bến xe, đổi mới phương thức bán vé.
Ngăn chặn việc đầu cơ vé, tăng giá vé, giá cước vận tải trái phép.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn thuận tiện cho hành khách, hạn chế hiện tượng ùn ứ khách tại các bến xe.
Tránh để xảy ra tình trạng tai nạn giao thông do nguyên nhân hạ tầng kém chất lượng gây ra.
Kiểm tra đôn đốc các đơn vị thi công thực hiện tốt công tác tổ chức giao thông.
Bố trí người hướng dẫn giao thông, không gây ủn tắc, bảo đảm giao thông khi thi công các dự án.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã huy động 100% lực lượng phối hợp cùng cảnh sát giao thông.
Tăng cường kiểm tra, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phục vụ tốt việc đi lại vui chơi, giải trí của người dân.
Các bến xe khách, nhà ga, sân bay, các tuyến đường cửa ngõ, đầu mối giao thông đường thủy.
Là những nơi lực lượng chức năng tập trung kiểm tra, đồng thời kết hợp với tuyên truyền cho các phương tiện lái xe.
Lái tàu chấp hành đúng luật giao thông, quy định về giá cước hay các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, mỹ quan đô thị.
Để đảm bảo nhắc nhở các chủ đầu tư, các đơn vị thi công dọn dẹp vệ sinh, thu dọn rào chắn các phương tiện thi công.
Để trả lại mặt đường thông thoáng cho người dân lưu thông trong những ngày nghỉ lễ.
Duy trì hoạt động của các trạm cân 24/24 để đảm bảo xử lý các phương tiện.
Chở hàng quá tải.
Với lượng phương tiện và hành khách đi lại tăng cao, thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ bố trí lực lượng 24 trên 24 giờ.
Tập trung kiểm tra xử lý kiên quyết nạn xe dù bến cóc, dừng đón trả khách sai quy định hoặc phương tiện trở quá số người cho phép.
Bảo đảm việc đi lại của người dân trong dịp lễ được thuận tiện và an toàn.
Bên cạnh việc bảo đảm an toàn trật tự, tình hình giao thông trên khắp các địa bàn cả nước.
Hiện các cảng hàng không, các ga tàu, bến xe cũng đang nỗ lực tăng chuyến.
Bảo đảm tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ dài ngày 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Theo thông tin từ Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Các hãng bay cũng đã có kế hoạch tăng chuyến nội địa cũng như quốc tế.
Cao điểm nhất là vào ngày bắt đầu dịp lễ 28 tháng 4 với tổng số 405 chuyến.
Và ngày kết thúc nghỉ lễ mùng 1 tháng 5 là 387 chuyến, tăng 28% so với ngày bình thường.
Nguyên nhân là do kỳ nghỉ lễ diễn ra trong 4.
Ngày, đủ thời gian cho các du khách đến với Đà Nẵng.
Cùng với đó là sức hút của lễ hội pháo hoa quốc tế 2018 cùng nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Ngoài 8 đôi tàu chạy thường xuyên hàng ngày trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Trong các ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Còn tổ chức chạy thêm 28 chuyến tàu với 13 chỗ để phục vụ hành khách đi du lịch và nghỉ phép.
Cụ thể, các đoàn tàu chạy tuyến Sài Gòn.
Nha Trang và ngược lại tăng nhiều nhất với 17 chuyến.
Ngoài ra, để đáp ứng nhu cầu đi lại trong dịp hè, kể từ ngày 25 tháng 4 đến hết ngày 14 tháng 5.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cũng chạy tàu SQN 2.
Chạy thêm đôi tàu Sài Gòn Quảng Ngãi SE 25, SE 26 và tàu du lịch Nha Trang Huế NH1, NH2.
Các đối tượng như người già trên 60 tuổi, thương binh, nạn nhân chất độc da cam.
Người khuyết tật nặng, học sinh sinh viên các trường đại học được giảm giá vé từ 15 tới 30% giá vé theo quy định.
Đồng thời đối với những hành khách đi chặng dài và mua vé trước 30 ngày được giảm 30% giá vé.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm cho biết sẽ tăng cường 70 xe buýt phục vụ hành khách.
Tại các bến xe liên tỉnh. Theo đó, các doanh nghiệp vận tải phải niêm yết kế hoạch điều chỉnh.
Để hành khách biết, thuận lợi cho việc di chuyển.
Trung tâm đã thống nhất với Phòng Cảnh sát điều tra và Phòng chống tội phạm về trật tự xã hội.
pc 45 khi hành khách cần sự hỗ trợ liên quan đến tình trạng chấn lột, móc túi trên xe buýt.
Thì phản ánh về số điện thoại 0937 771 706 và tổng đài 1022 của trung tâm.
Nhân viên luôn sẵn sàng để giải đáp thông tin hướng dẫn cụ thể.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng sẽ tăng cường lực lượng kiểm tra tại các bến xe khách liên tỉnh.
Yêu cầu các chủ xe nghiêm chỉnh chấp hành quy định luật giao thông đường bộ về điểm đón trả khách.
Trước nhu cầu hành khách sẽ tăng rất cao trong những ngày này.
Các bến xe dự kiến tăng giá vé từ 30 đến 40.
Tại bến xe miền Đông, số lượng hành khách đi lại dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Ước tăng khoảng 2% so với cùng kỳ năm 2017, với khoảng 1.750 lượt xe ra vào bến.
Lượng khách tập trung chủ yếu vào các tuyến có cự ly trung bình ngắn.
Đi các tỉnh như Vũng Tàu, Phan Thiết, Đà Lạt, Nha Trang.
Theo đó, các tuyến đi tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai.
Mức phụ thu vé sẽ không quá 30.
Áp dụng từ ngày 28 đến ngày 29 tháng 4.
Còn các tuyến đi các tỉnh khu vực Tây Nguyên, Ninh Thuận, Bình Thuận đến Quảng Ngãi.
Mức phụ thu vé sẽ không quá 40%, áp dụng từ ngày 27 đến ngày 28 tháng 4.
Tại bến xe miền Tây, dự báo lượng hành khách sẽ tăng từ 8 đến 10%.
Cao điểm dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 là ngày 28 tháng 4.
Lượng hành khách đạt từ 58.000 đến 60.000 khách.
Với xu hướng đi du lịch trong kỳ nghỉ lễ dài ngày.
Lượng khách tới các địa điểm du lịch trong nước đã tăng đột biến.
Dẫn đến giá phòng khách sạn tại nhiều nơi cũng có sự tăng mạnh.
Hầu hết các doanh nghiệp lữ hành đặt trước các khách sạn với số lượng phòng lớn.
Nên hiện số phòng còn trống vào dịp nghỉ lễ của các khách sạn từ 3 đến 5 sao không còn nhiều.
Một số khách sạn nhỏ đã tăng giá gấp 3 đến 4 lần so với ngày thường.
Nhiều du khách do thiếu thông tin nên đã chấp nhận tình trạng phòng tăng giá.
Vì vậy, người đi du lịch tự túc cần tìm hiểu kỹ thông tin.
Đặt phòng trước qua mạng internet hoặc điện thoại. Thưa quý vị và các bạn, những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Nhịp sống kinh tế tuần này. Mọi thông tin xin gửi về chương trình.
Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email phongkinhte.thnd@gmail.com, số điện thoại 02.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc trên YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.